Với mục tiêu tạo dựng một sân chơi thực sự dành cho các doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Ngày 5 tháng 10, Hiệp hội Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã chính thức ra mắt tại Hà Nội.
Hiện cả nước có khoảng 900.000 doanh nghiệp hoạt động trên mọi lĩnh vực.
Nhưng số lượng doanh nghiệp được công nhận là doanh nghiệp khoa học và công nghệ chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Chỉ 365 doanh nghiệp, số lượng ít nên hầu hết đều hoạt động độc lập.
Hiệp hội Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ được thành lập sẽ gắn kết các doanh nghiệp.
Các nhà khoa học trở thành nơi để trao đổi những tâm huyết và ý tưởng của mình.
Đóng góp cho nền khoa học và công nghệ nước nhà.
Cũng trong buổi ra mắt, hiệp hội tiến hành đại hội hiệp hội lần đầu tiên.
Và bầu ra ban chấp hành, ban thường vụ, ban lãnh đạo chính thức của hiệp hội với nhiệm kỳ 5 năm.
Đây được coi là một ngày hội với các doanh nghiệp khoa học và công nghệ.